Xin kính chào quý vị khán giả.
Ngày 23 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai ra quyết định số bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và ra các quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 bị can.
Để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Các bị can gồm Nguyễn Thanh Dương, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai.
Lê Ngọc Hưng, nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai.
Mai Đình Định, nguyên trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy, nguyên bí thư thành ủy thành phố Lào Cai.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Phan Văn Cương hiện là Phó Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cũng ban hành các quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh khám xét cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một đối tượng là Nguyễn Văn Bình.
Nguyên thành viên hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Hoàng Nghĩa, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành để điều tra.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng với tội danh trên, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các bị can gồm Dương Thị Duyên, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Nguyễn Quang Thảo, tổ trưởng tổ đền bù, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai, chi nhánh huyện Long Thành.
Và Bùi Văn Hồng, viên chức văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai, chi nhánh huyện Long Thành.
Theo điều tra ban đầu, 4 cán bộ nói trên liên quan đến hành vi thiếu trách nhiệm trong xác minh nguồn gốc đất đai.
Tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành để một số trường hợp lợi dụng chiếm đất công.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết đã thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp, tạm giữ hình sự đối với 15 đối tượng liên quan đến 3 đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề và đang tiếp tục xác minh mở rộng án.
Trước đó vào ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã triệt xóa 3 đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức số lô số đề với 40 đối tượng có liên quan.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc trong ngày là khoảng 1,5 tỷ đồng.
Các nhóm đánh bạc bằng hình thức số lô số đề này đã hoạt động từ hơn một tháng trở lại đây.
Và bước đầu xác định tổng số tiền giao dịch khoảng hơn 30 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 20 điện thoại di động, 70 bảng đề và một số tài liệu có liên quan khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Trần Thanh Nhã, sinh năm 2000, chú xã Tân Lộc, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Vụ việc xảy ra vào khoảng tháng 11 năm 2000.
Theo hồ sơ, Trần Thanh Nhã nhận thức việc đi sai.
Campuchia bằng đường tiểu ngạch là vi phạm pháp luật.
Thế nhưng Nhã vẫn câu kết với đối tượng khác, rủ 5 người quen sang Campuchia làm việc.
Với mức lương từ 15 đến 16 triệu đồng để được hưởng số tiền là 15 triệu đồng.
Thế nhưng khi đến nơi, số người trên phải lao động vất vả, không được trả lương.
Qua tố giác của người dân, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cà Mau đã vào cuộc và làm rõ vụ việc.
Một lượng lớn hàng hóa bao gồm thực phẩm chức năng và mỹ phẩm các loại.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện tạm giữ.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tại cửa hàng Link Store.
Tại số 175 đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Do Phạm Thùy Diệu Linh sinh năm 1992, chú thành phố Lạng Sơn làm chủ.
Có 161 mặt hàng hóa là thực phẩm chức năng và mỹ phẩm các loại, giá trị hơn 500 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng không có mặt tại cửa hàng và các.
Cửa hàng không xuất trình được các thủ tục pháp lý, hợp đồng, hóa đơn mua bán hàng hóa để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản kiểm tra, tạm giữ số hàng hóa trên.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Đang tiếp tục kiểm tra, xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hơn một tháng trở lại đây, truyền hình Công an Nhân dân nhận được nhiều phản ánh của người dân.
Về tình trạng hai hồ điều hòa công cộng là hồ Định Công và hồ Đầm Sòi.
Trên địa bàn phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Bị chiếm dụng trái phép biến thành hồ dịch vụ, là nơi tổ chức câu cá có thu phí.
Hoạt động chiếm dụng hồ công cộng để kinh doanh gây ra nhiều ảnh hưởng về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Ngoài ra, dư luận cũng đặt ra câu hỏi về những khoản thu trái phép về túi ai.
Và tại sao chính quyền sở tại lại làm ngơ để tình trạng này diễn ra?
Thực hư câu chuyện này như thế nào?
Xin mời quý vị cùng đến với phản ánh sau đây của phóng viên ANTV.
Trên mạng xã hội Facebook có một trang riêng để phục vụ quảng cáo dịch vụ câu tại hồ Đầm Sòi.
Số lượng loại cá thả theo ngày được công khai, diễn biến các cần thủ tại hồ.
Cũng được cập nhật liên tục trên mạng xã hội.
Tại thời điểm phóng viên có mặt, bất chấp trời nắng nóng.
Hàng chục cần thủ đang tập trung câu cá quanh hồ.
Và muốn có một vị trí tại hồ để câu.
Thì mỗi cần thủ phải mất một khoản phí nhất định.
Cái này bao tiền một ca anh? Chỗ này hồ này bao tiền ca? 340 rưỡi, 502 k. Cái đấy. Có ai câu 1K đâu anh, toàn 2K, 500 là 10 tiếng. 510 tiếng. Ra săn hàng làm gì có ai đánh 1K đâu. Ít phải 2K. Nó câu cả suốt đêm đấy, có hàng chục cân câu suốt đêm đấy. Hôm qua tay nó lôi được từ buổi tối mà đến sáng sau nó lôi được 6 con chấm cỏ chấm ấy lên, chấm đen thì toàn 6 cân đến 8 cân. chấm đen, Để thu hút khách, hồ này còn đăng công khai.
Hình ảnh thả cá trên mạng xã hội. Hai anh đang sâu khuyên và kiểm tra cá. Cá size bé nhất 10 cân anh em nhé. To nhất 12 cân.
Vẽ đuôi con nào con đấy to như cái bản kìa. Anh em xét lại trục đồ.
Không dừng lại đó, những cuộc thi câu có quy mô, giải thưởng bằng tiền mặt.
Được công khai tổ chức.
Bằng cách gắn những chiếc khuyên có giá trị từ vài trăm đến cả chục triệu đồng.
Lên những con cá to trước khi thả xuống hồ.
Người nào câu được sẽ nhận được số tiền tương ứng.
cá thả cá là một loại cá đẹp nhất to nhất mười hai cân
Làm lên. Hay quá. Các khuyên.
Lốp. Cá quyên Con này to đấy, cân được. Thưởng đấy chú ạ. Con này cân được đấy. Quê cháu mà cân thì cá quyên có tiền.

Được dân câu đánh giá là một trong những hồ có dịch vụ câu cá lớn nhất Hà Nội.
Hồ Định Công cũng thuộc phường Định Công, tương tự như hồ Đầm Sòi.
Tại đây, các cần thủ cũng phải bỏ ra một số tiền để có thể thả cần.
Cái hồ này bao tiền tiếng anh? 300.
ba trăm linh ba trăm linh ba trăm linh một càm
à ba trăm linh bốn tên rượu à
năm trăm linh được mười tiếng
Được 10 tiếng.
Qua theo dõi trong nhiều ngày, phóng viên ghi nhận mỗi ngày có từ 20 đến 30 cần thủ đến câu tại mỗi hồ.
Thời gian câu thường kéo dài ít nhất là một ca.
Chỉ cần là một phép tính đơn giản cũng có thể thấy số tiền thu được tại mỗi hồ lên tới hàng chục triệu đồng mỗi ngày.
Vậy việc kinh doanh dịch vụ tại hai hồ này có được cấp phép?
Số tiền thu được sẽ được sử dụng như thế nào?
Đem những câu hỏi này đến Ủy ban Nhân dân phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Thì đây là câu trả lời của ông Đặng Xuân Chiến, Phó Chủ tịch phường này.
Nội dung mà người dân phản ánh anh cho là cũng rất là sát và công an đang điều tra.
Nghĩa là người ta phản ánh là có cái việc là lãnh đạo công ty này đứng lên cho thuê mặt nước theo năm theo tháng, thu tiền theo năm theo tháng.
Chứ còn làm gì có chuyện bây giờ.
Ông được giao hẳn trông nom, có hẳn một cái chốt trực ở đấy mà ông lại để như thế.
Rất là gây cái khó khăn cho chính quyền địa phương về công tác quản lý nhà nước trên địa bàn.
Sau gần một tháng phản ánh với Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Định Công.
Đến nay, tình trạng hồ điều hòa biến thành hồ dịch vụ, tổ chức câu cá thu phí vẫn tiếp diễn.
Trong thời gian qua, chính quyền địa phương và cơ quan chức năng phường Định Công đã làm gì?
Liệu có sự buông lỏng quản lý trong vấn đề này?